Trước dự báo tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện số 59 yêu cầu các bộ ngành và các địa phương từ Hà Tĩnh đến Phú Yên chủ động các giải pháp ứng phó thiên tai.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Phú Yên tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Nhằm chủ động ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất, bảo đảm an toàn công trình hồ chứa, đê điều, hạn chế tối đa thiệt hại về người, cơ sở hạ tầng, sản xuất.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ, ngành và các tỉnh triển khai thực hiện một số công việc cấp bách sau.
Khẩn trương khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua, đồng thời tăng cường theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời, đầy đủ đến các cấp chính quyền và người dân để chủ động các biện pháp phòng tránh, rà soát, sẵn.
ban chỉ đạo trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu ban chỉ huy phòng chống thiên tai yêu cầu ban chỉ huy phòng chống thiên tai yêu cầu